Bên cạnh đó, thị trường nông sản đã có bước phát triển với nhiều nông sản có vị thế cao trên thị trường quốc tế. Nông sản Việt Nam hiện đã có mặt trên 180 quốc gia và vùng lãnh thổ, trong đó có những thị trường lớn như Mỹ, Nhật Bản, EU. Ngoài những cơ chế, chính sách phù hợp từ phía Đảng và Nhà nước, những thành công của ngành nông nghiệp còn có sự đóng góp không nhỏ của khoa học công nghệ. Chúng ta không thể hội nhập.
Đây sẽ là một trong những giải pháp tiên quyết để quyết định không chỉ câu chuyện giá thành mà nó còn liên quan chất lượng sản phẩm.
Đây nó là lợi thế cạnh tranh của các quốc gia biết tranh thủ cái giải pháp này.
Để phát triển kinh tế xã hội, nhiều địa phương, trong đó có Sơn La, đã chọn nông nghiệp công nghệ cao.
Nông nghiệp sạch làm hướng đi chính để đầu tư, góp phần nâng cao chất lượng hàng hóa, sản phẩm.
Thúc đẩy xuất khẩu, nâng cao vị thế nông sản Việt Nam trên thị trường quốc tế.
Chúng tôi cũng quan tâm đến cái cây bản địa có cái giá trị đặc hữu mà cụ thể đó là như giống xoài sòn Yên Châu.
Cũng phải được đưa vào công nghệ cao để mà cải tạo.
Làm sao đó cho cái quả chất lượng quả xoài nó được tốt hơn và có giá trị hơn.
Sơn La trong nghiên cứu khoa học cũng quan tâm đến.
Lĩnh vực như là sản xuất những một số cái giống rau.
Trái vụ mà các địa phương không có được để rồi là tạo ra những cái sản phẩm hàng hóa.
Không những đưa về các thị trường trong nước mà còn xuất khẩu ra nước ngoài.
Đây là khu vườn xoài của gia đình ông Trịnh Thanh Tình ở xã Triềng Mung, huyện Mai Sơn.
Trước đây khu vực này dùng để trồng cây chanh leo và cà phê.
Do chi phí đầu tư lớn mà lợi nhuận lại không cao nên gia đình ông đã chuyển sang trồng một số giống xoài mới.
Cái thứ nhất là cái chất lượng của quả xoài nó tốt hơn.
Cái thứ hai là nó đạt được doanh thu lớn hơn. Cái thứ ba là mẫu mã nó đẹp.
Và cái thứ tư nữa, từ cái mẫu mã được đẹp thì mới xuất khẩu đi các nước trên thế giới được.
Nhất là đối với các nước trên thị trường khó tính.
Được biết, giống xoài mà gia đình ông Tình đang trồng được cung cấp bởi một doanh nghiệp khoa học công nghệ trên địa bàn tỉnh.
Đơn vị được Bộ Khoa học và Công nghệ giao thực hiện nhiệm vụ ứng dụng tiến bộ khoa học kỹ thuật.
Để phát triển một số giống xoài tại huyện Mai Sơn.
Ngoài cây ăn quả, những năm qua, ngành nông nghiệp Sơn La còn tập trung vào sản xuất và chế biến rau an toàn.
Hiện, diện tích trồng rau của tỉnh vào khoảng 10 ha.
Trong đó gần 1.400 hectare rau an toàn được chứng nhận VietGAP với hơn 20 chuỗi cung ứng rau an toàn cho thị trường.
Còn tại Hậu Giang, nhờ xác định nhiệm vụ đột phá trong phát triển nông nghiệp.
Là đẩy mạnh ứng dụng các tiến bộ khoa học kỹ thuật, địa phương đã ban hành nghị quyết 09.
Về phát triển nông nghiệp ứng dụng công nghệ cao.
Với quyết tâm làm thay đổi hệ thống sản xuất nông nghiệp theo hướng hiện đại, bền vững, chất lượng, an toàn.
Thời gian qua, hoạt động phát triển nông nghiệp của địa phương đã đạt được một số kết quả nổi bật.
Đặc biệt, đối với ngành sản xuất lúa gạo, với việc đẩy mạnh ứng dụng công nghệ cao vào sản xuất.
Nhiều mô hình công nghệ mới được áp dụng như cánh đồng mẫu lớn.
Ứng dụng san phẳng mặt ruộng bằng tia laser, máy cấy, máy phun hạ giống, v v.
Theo đó, đã giúp tăng năng suất lúa lên 0,2 đến 0,3 tấn một hectare, giảm giá thành sản xuất từ 16 đến 20.
Thu nhập của người trồng lúa theo hướng ứng dụng công nghệ cao tăng bình quân 20 đến 25% so với biện pháp canh tác truyền thống.
Nên hiện tại bây giờ thì mình cũng đã làm là cái hệ thống khép kín.
Từ là lò sấy.
Đầu tiên thì lúa sản xuất thì bằng cách là làm lúa giống bằng phương pháp là gieo cấy mà là mạ sân rồi cấy tép.
Sau khi thu hoạch về thì mình sấy khô, rồi có máy sàng lọc, rồi là mình cũng đóng bao để mà tiêu thụ được trong địa phương.
Cho nên bây giờ thì cái lợi nhuận nó cũng tốt hơn.
Thực tế cho thấy, việc áp dụng hiệu quả ứng dụng công nghệ cao đã phần nào làm thay đổi phương.
Sản xuất theo hướng tích cực, tổ chức sản xuất hàng hóa lớn hơn gắn với liên kết tiêu thụ.
Theo đó, cũng làm thay đổi tư duy sản xuất nông nghiệp thuần túy của người nông dân chuyển sang làm kinh tế nông nghiệp.
Xây dựng cái hệ thống mà mình tưới tự động này nè để mình giảm cái lượng chi phí nhân công.
Thay vì cái vườn của em bây giờ muốn tưới là phải một lần tưới là khoảng 7 tiếng đồng hồ.
Nhưng bây giờ em tưới khoảng tốn khoảng 2 tiếng đồng hồ là xong hết, nó giảm chi phí của em rất nhiều.
Rồi chi phí nhân công mình tưới là 7 tiếng chi phí điện, rồi tới nhân công mình tưới nữa.
Nhưng mà chất lượng nó không bằng nữa, do là cái mình tưới tay cái lượng nước nó không có.
Nó có hồi thì nó rất là nhiều. Còn muốn tưới ít thì tưới chắc là không được đâu.
Quơ ra cái tưới dây cũng không kịp nữa. Bởi vậy mình giảm chi phí rất là lớn.
Hiệu quả mình cao hơn, tăng thu nhập mình lên.
Nhờ ứng dụng công nghệ cao trong sản xuất nông nghiệp, tính đến thời điểm hiện tại.
An Giang đã hoàn thành nhiều vùng sản xuất chủ lực như lúa gạo, cây ăn quả, chăn nuôi.
Thủy sản, rau, trái cây an toàn, đa phần các mô hình đều mang lại giá trị kinh tế cao.
Dù có bước phát triển đáng kể, tuy nhiên ngành sản xuất nông nghiệp nước ta nhìn chung.
Vẫn phải đối mặt với nhiều khó khăn.
Bên cạnh đó, sự suy giảm sản xuất nông nghiệp thời gian qua.
Một phần do lạm dụng phân bón, hóa chất bảo vệ thực vật, thuốc thú y, chất kích thích tăng trưởng.
Đã gây tác động xấu đến môi trường, làm tăng mức độ ô nhiễm.
Và làm suy yếu nguồn tài nguyên thiên nhiên.
Vì vậy, đòi hỏi cần áp dụng công nghệ mới.
Nhằm đưa nông nghiệp thành một ngành sản xuất hiện đại, bền vững và hiệu quả.
Các cái vật liệu nano đã ứng dụng như trong cái đề án này.
Trong trồng trọt chăn nuôi và trong môi trường, trong các cái.
Nói chung các vật liệu nano có ứng dụng rất là tốt và triển vọng rất là cao trong nông nghiệp.
Khi mà sử dụng các vật liệu nano thì chúng ta có thể kiểm soát được.
Tức là giảm cái nồng độ trong phân bón cũng như trong trồng trọt.
Hai nữa là nó thâm nhập nhanh.
Và cái thứ ba nữa là tức là trong các cái thức ăn chăn nuôi thì khả năng là nó hấp thụ các cái chất rất là tốt.
Đây là phòng nghiên cứu và sản xuất phân bón lá nano.
Một trong những sản phẩm thuộc dự án ứng dụng công nghệ nano trong nông nghiệp.
Cho các loại cây trồng và thức ăn bổ sung vi lượng trong chăn nuôi cho bò và lợn của Viện Công nghệ Môi trường.
Các nhà khoa học cho biết loại phân bón này có nhiều ưu điểm so với các loại phân bón truyền thống khác.
Một lượng phân bón lá đưa vào sử dụng ở trong trồng trọt thì nó giảm được gấp 30 lần cái phân hóa học bón bón cho đất.
Cái nhất. Cái thứ hai là do ở nước ta trồng thâm canh.
Đâm ra là những cái nguyên tố mà cần thiết cho cây trồng ấy, ở đất trồng không sử dụng nhiều năm ấy, nó thiếu rất nghiêm trọng.
Thế thì khi mà chúng ta sử dụng cái phân bón lá nano, thứ nhất là tăng năng suất.
Cái thứ hai là giảm lượng phân sử dụng, làm tránh cái việc ô nhiễm môi trường.
Bên cạnh trồng trọt, các sản phẩm nano nói trên cũng được ứng dụng trong chăn nuôi tại trang trại bò sữa của Trung tâm Nghiên cứu bò và Đồng cỏ Ba Vì.
Con bò này đang bị viêm móng.
Các kỹ thuật viên nơi đây sẽ điều trị bệnh cho bò bằng cách sử dụng sản phẩm.
Nano để bôi vào vết thương.
Hiện tại thì chúng tôi đang ứng dụng cái sản phẩm nano cho ở hai dạng.
Một là dạng nano dạng kem và hai là nano dạng bột.
Qua quá trình điều trị của chúng tôi thì tôi thấy là sau 10 đến 15 ngày điều trị thì cái tiến triển của bệnh rất là tốt.
Và thứ hai nữa là cái nano thì nó có đặc tính là thấm sâu vào trong bề mặt của vết thương và trên bề mặt của vi khuẩn.
Vậy nên là cái khả năng của nó, hiệu quả nó rất.
bên cạnh đó là sản phẩm nano có đặc tính là thấm sâu vào trong bề mặt của vết thương và trên bề mặt của vi khuẩn

Trước đây, để điều trị bệnh viêm móng bò, các kỹ thuật viên đã sử dụng các chế phẩm khác.
Như dung dịch đồng sulfat để phòng và một số loại vaccine để điều trị.
Tuy nhiên, hiệu quả không cao.
tuy nhiên hiệu quả không cao
Ứng dụng cái sản phẩm nano này vào thì nó sẽ giảm thiểu cái nguy cơ ảnh hưởng đến môi trường và ảnh hưởng đến.
Sức khỏe của con vật cũng như thể là ảnh hưởng đến cái sức khỏe của những người sử dụng sản phẩm từ bò.
Với việc nghiên cứu và triển khai các ứng dụng, các sản phẩm của công nghệ nano nói trên đã phần nào cho thấy.
Các nhà khoa học Việt Nam đang tích cực tìm ra những giải pháp bắt kịp xu thế này.
Nhằm mục tiêu nâng cao hiệu quả sản xuất nông nghiệp trong tương lai.
Trong điều kiện tham gia Hiệp định Đối tác Xuyên Thái Bình Dương, với quy định gỡ bỏ hàng rào thuế quan.
Về theo lộ trình đối với các sản phẩm nông nghiệp, nền nông nghiệp truyền thống của nước ta.
Sẽ là ngành gặp nhiều khó khăn nhất.
Do đó, hướng đi đúng đắn của sản xuất nông nghiệp trong bối cảnh cạnh tranh và hội nhập sâu rộng.
Đó là phát triển nông nghiệp công nghệ cao.
Mô hình phát triển này đã và đang mang lại những hiệu quả thiết thực.
Đây là khu vực nuôi trồng nấm ăn theo hướng công nghệ cao của Trung tâm Nghiên cứu và Phát triển nấm.
Thuộc Viện Di chuyển Nông nghiệp.
Qua quá trình nghiên cứu, trung tâm đã chọn tạo được một số giống nấm ăn, nấm dược liệu.
Có khả năng thích ứng với môi trường, cho năng suất cao.
Đồng thời, các tiến bộ kỹ thuật về nuôi trồng, chăm sóc, bảo quản và chế biến nấm.
Ngày càng được hoàn thiện.
Thứ nhất đó là cái việc mà sử dụng đa dạng hóa các cái chủng loại nguyên vật liệu phục vụ cho việc sản xuất.
Trước đây thì chúng ta lựa chọn từ từng cái chủng loại một, nhưng hiện nay thì chúng ta đã đa dạng hóa được.
Vấn đề thứ hai nữa là giảm được một cái.
Khối lượng rất lớn nhân công trong cái việc mà sản xuất.
Đồng thời thứ ba nữa đó là cái việc mà cái sản phẩm đưa ra được một cách đồng đều.
Mang tính chất hàng hóa cao hơn, đáp ứng được cái yêu cầu trong nước.
Cũng như là hướng tới cái mục tiêu xuất khẩu của chính phủ đề ra.
Đó là cái việc mà phát triển trở thành cái sản phẩm quốc gia về nấm ăn và nấm dược liệu.
Căn phòng này được sử dụng để thực hiện công đoạn cấy giống nấm.
Trước đây, khi trung tâm chưa đầu tư xây dựng hệ thống cấy giống bằng máy.
Mọi hoạt động đều được thực hiện thủ công khiến năng suất, chất lượng không như mong muốn.
Còn tốn kém không ít chi phí và nhân công. Khi mà áp dụng các cái máy cấy giống này vào trong việc sản xuất nấm thì nó đã rút ngắn được rất nhiều cái thời gian cấy giống. Trước kia thì khi mà để ví dụ như là cấy được một vạn bịch hoặc vạn lọ thì chúng tôi phải mất 6 nhân công và sử dụng.
Bây giờ thì khi mà sử dụng các cái áp dụng các cái máy móc này trong quá trình sản xuất thì chỉ cần là 2 tiếng cho cái việc cấy một vạn lọ đó. Để cung cấp giống nấm các loại và nấm thành phẩm ra thị trường.
Trung tâm đã đầu tư 18 phòng lạnh để nuôi trồng các quả thể nấm.
Hiện nấm của trung tâm được nhiều siêu thị trong địa bàn thành phố Hà Nội và các tỉnh lân cận đặt hàng.
Ngoài việc ứng dụng công nghệ trong nuôi, trồng nấm ăn.
Những năm qua, Trung tâm Nghiên cứu và Phát triển nấm còn tiến hành chuyển giao các công nghệ nhân giống nấm.
Công nghệ nuôi trồng và chế biến nấm ăn, công nghệ xử lý bã nấm thành.
Cơ cho hơn trên 40 tỉnh thành phố trong cả nước.
Việt Nam là nước có bề dày kinh nghiệm trong nông nghiệp.
Các chuyên gia nhận định đây là tiềm năng để góp phần phát triển nền nông nghiệp cao.
Ứng dụng công nghệ IoT, Internet vạn vật vào sản xuất với sự tham gia của các doanh nghiệp công nghệ.
Đặc biệt, với vấn đề chất lượng nông sản luôn nóng như hiện nay.
Trí tuệ nhân tạo trong nông nghiệp sẽ giúp nâng cao năng suất.
Tính minh bạch trong chuỗi sản xuất, đồng thời hỗ trợ quá trình truy xuất nguồn gốc nông sản.
Tại Việt Nam, chính phủ xác định công nghệ AI là sự đột phá, mũi nhọn, cần được triển khai nghiên cứu.
Bộ Khoa học và Công nghệ tập trung tham mưu, định hướng để thúc đẩy phát triển công nghệ.
Trong đó, tập trung nguồn lực cho phát triển trí tuệ nhân tạo, đặc biệt là trong lĩnh vực nông nghiệp.
Đồng thời, tiếp tục phê duyệt chương trình khoa học trọng điểm.
Hỗ trợ nghiên cứu phát triển công nghệ trí tuệ nhân tạo.
Liên kết các nhà nghiên cứu, đầu tư, doanh nghiệp, thúc đẩy nghiên cứu và ứng dụng trí tuệ nhân tạo.
Tiềm năng ứng dụng trí tuệ nhân tạo trong nông nghiệp là vô cùng lớn.
Khi mà chúng ta đã có các nguồn dữ liệu lớn thì người ta sẽ có một cái bức tranh nhìn tổng thể hơn về nông nghiệp.
Khi người ta có thể dự đoán từng cái vụ mùa, người ta có thể phân tích tổng thể xem là ở mỗi khu vực.
Thì cái sản lượng về nông nghiệp sẽ như thế nào?
Rồi là cây trồng gì thì sẽ phù hợp, giống lúa nào thì sẽ phù hợp.
Cũng như giúp cho các cái doanh nghiệp là dự báo được cái nhu cầu về nông nghiệp như nào.
Để chọn lựa những cái cây trồng phù hợp tốt nhất.
Trong bối cảnh phát triển hội nhập quốc tế.
Cùng với sự phát triển mạnh mẽ của cuộc cách mạng công nghiệp 4.
Nền nông nghiệp Việt Nam đang tích cực chuyển mình để thích ứng.
Và những tiến bộ trong lĩnh vực trí tuệ nhân tạo, dữ liệu lớn trong nước được kỳ vọng.
Sẽ đem lại sự chuyển biến lớn cho ngành nông nghiệp công nghệ cao.
Để nông nghiệp thực sự là một thế mạnh của Việt Nam trong bối cảnh hội nhập.
Có thương hiệu mạnh và đủ sức cạnh tranh ở thị trường trong nước và quốc tế.
Cần phải tiến hành đầu tư mạnh mẽ và bài bản cho sản xuất nông nghiệp.
Mở rộng và phát triển hơn nữa các khu, vùng nông nghiệp ứng dụng công nghệ cao.
Đào tạo và hỗ trợ người nông dân trong sản xuất với sự đồng hành của mô hình liên kết bốn nhà.
Nhà nước, nhà khoa học, nhà doanh nghiệp và nhà nông.
Sẽ là hướng đi đột phá của nông nghiệp Việt Nam trong thời đại mới.